Tra dịch tễ cho thấy bệnh nhân này liên quan tới chuỗi ca mắc tại số 103 đường Nguyễn Trung Trực, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà. Trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 ở hộ gia đình, địa phương còn phát hiện một trường hợp dương tính với COVID-19 trú tại đường Lê Phụng Hiểu, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà. Điều tra dịch tễ bệnh nhân này cũng
hiện thành phố đà nẵng đã thiết lập ba mươi chín khu phong tỏa phòng dịch covid mười chín với bốn trăm sáu mươi bốn hộ
bao gồm một chín trăm bốn mươi năm nhân khẩu

quận sơn trà hai mươi bảy hai trăm linh hộ quận ngũ hành sơn hai hai mươi năm hộ và huyện hòa vang hai năm mươi chín hộ
trong ngày lực lượng y tế tổ chức xét nghiệm năm mươi sáu mười năm
Y tế tổ chức xét nghiệm 56.026 lượt, trong đó xét nghiệm bằng phương pháp Real Time PCR 54.900 lượt người.
Xét nghiệm bằng test nhanh 1.126 lượt.
Tại 13 cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hiện đang cách ly 1.153 trường hợp, gồm 1.115 F1, 13 người về từ vùng dịch.
Ba trường hợp nhập cảnh và 20 trường hợp nghi ngờ khác. Thưa quý vị.
Ngày 9 tháng 11, sau tròn một tháng tạm dừng hoạt động.
Bệnh viện Giã chiến ký túc xá phía Tây, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Hoạt động trở lại do số ca mắc COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Từ chỗ chỉ còn hơn 10 ca mắc phải điều trị.
Hiện nay đã có hơn 100 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại thành phố này.
Tối ngày 9 tháng 11, bác sĩ Trương Văn Trình, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết.
Ngành y tế đã sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến số 1.
Khu ký túc xá phía Tây số 507 Nguyễn Lương Bằng, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Để đón bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Dã chiến số 1 chuẩn bị các điều kiện để sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 trở lại.
Để tiết kiệm nguồn lực, trước mắt Bệnh viện Dã chiến số 1 khởi động khối nhà chính, khối nhà F.
Ngành y tế cũng yêu cầu bệnh viện phổi chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện để tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 nặng.
Khi các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn thành phố chuyển đến.
Bố trí khu riêng cho bệnh nhân lao, bệnh nhân phổi, bảo đảm kiểm soát nhiễm khuẩn.
Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang vẫn tiếp tục hoạt động khám chữa bệnh thường quy.
Bố trí khu điều trị 20 giường bệnh để sẵn sàng tiếp nhận điều trị các ca bệnh nghi ngờ F1, F0.
Cần chạy thận nhân tạo và tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có chỉ định phẫu thuật.
Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tình hình dịch bệnh tại địa phương đang diễn biến phức tạp.
Dẫn đến số ca mắc COVID-19 liên tục gia tăng nhanh với 140 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị.
Tính đến chiều ngày 9 tháng 11, để chủ động tiết kiệm nguồn lực, thành phố Đà Nẵng sẽ mở cửa khối nhà chính.
Khối nhà F tương ứng với giai đoạn 1 của bệnh viện dã chiến ký túc xá phía Tây.
Ở giai đoạn này, bệnh viện chủ yếu điều trị những bệnh nhân không triệu chứng, bệnh nhân có mức độ nhẹ và vừa.
Cùng với đó, bệnh viện cũng sẵn sàng bố trí giường bệnh, nhân lực, thuốc men, trang thiết bị.
Vật tư y tế tại khu cấp cứu của Bệnh viện Dã chiến Ký túc xá phía Tây.
Để cấp cứu hồi sức bệnh nhân có diễn tiến nặng hơn trước khi chuyển đến điều trị tại bệnh viện phổi để tiếp tục điều trị.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu Bệnh viện Phổi Đà Nẵng chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện để tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 nặng.
Khi các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng chuyển đến.
Đồng thời, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng sẽ bố trí khu riêng cho các bệnh nhân lao và bệnh phổi, đảm bảo công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Bên cạnh đó, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang ngoài tiếp nhận khám chữa bệnh tại địa phương sẽ bố trí thêm một khu vực riêng để điều trị bệnh nhân COVID-19 với quy mô 20 giường bệnh.
Đây sẽ là nơi tiếp nhận và điều trị những ca bệnh nghi ngờ, các F1 nguy cơ cao, các bệnh nhân COVID-19 cần chạy thận nhân tạo và bệnh nhân COVID-19 có chỉ định phẫu thuật.
Ngoài 3 cơ sở thu dung và điều trị bệnh nhân COVID-19 nói trên, tại thành phố Đà Nẵng cũng đang duy trì 13 cơ sở cách ly tập trung.
Hiện đang cách ly 1.153 trường hợp, gồm 1.115 F1, 13 người về từ vùng dịch, 13 trường hợp nhập cảnh và 20 trường hợp nghi ngờ khác.
Ca nhiễm mới và tử vong do COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh gia tăng.
Thưa quý vị, kiểm soát được dịch chưa được bao lâu thì tương tự như Đà Nẵng, tình hình Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày gần đây cũng có những dấu hiệu xấu khi số ca nhiễm lại tiếp tục tăng.
Tuần qua, trung bình số ca mắc COVID-19 tại tp hcm luôn ở mức dưới 1.000 trường hợp trong một ngày.
Nhưng 3 ngày gần đây, số ca mới nhiễm đang gia tăng, số ca tử vong cũng tăng theo.
Tính từ 16 h ngày 8 tháng 11 đến 16 h ngày 9 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.276 trường hợp nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh và 38 trường hợp tử vong.
Trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 437.799 trường hợp nhiễm COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Theo số liệu từ Cổng thông tin COVID-19 tp hcm, tuần qua.
Số ca bệnh trên địa bàn liên tục duy trì ở mức dưới 1.000 trường hợp mới nhiễm trong ngày.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, số ca bệnh và ca tử vong bắt đầu tăng.
Cụ thể ngày 7 tháng 11 có 1.009 ca mắc mới và 31 ca tử vong.
Ngày 8 tháng 11 có 1.316 ca mắc mới và 35 ca tử vong.
Điều đó cho thấy dịch bệnh đang diễn biến khá phức tạp.
Hiện toàn thành phố đang ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình trên bản đồ COVID-19.
Tuy nhiên, có hai địa phương đang ở cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ cao.
Huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Theo hướng dẫn tạm thời thực hiện xét nghiệm COVID-19 trên địa bàn quận, huyện và thành phố Thủ Đức của Sở Y tế.
Thành phố sẽ không xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân tại các phường xã thị trấn hoặc quận huyện.
Các địa phương thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Khu vực nguy cơ gồm có chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Nhóm nguy cơ gồm có tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ, người lái xe mô tô chở khách, xe ôm.
Người giao hàng shipper được cho xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp real time PCR mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn.
Đối tượng ở địa phương cấp độ 1, 20% đối với địa phương cấp độ 2 và cấp độ 3 là 30.
Theo báo cáo phòng chống dịch COVID-19 ngày 9 tháng 11 của Sở Y tế, thành phố có 8 quận, huyện có số ca COVID-19 cách ly tại nhà cao.
Trong đó quận 12 đứng đầu với 9.488 ca, tiếp theo là thành phố Thủ Đức với 6.554 ca, huyện Hóc Môn 6.406 ca.
Huyện Bình Chánh 3.888 ca, quận Gò Vấp 2.631 ca, quận.
Tân Phú 2.149 ca, quận Bình Tân 1.939 ca và huyện Nhà Bè 771 ca. Trước tình hình F0 cách ly tại nhà gia tăng, ngày 9 tháng 11, Sở Y tế đã phối hợp với lực lượng quân y để tăng cường thêm 33 trạm y tế cho 4 quận.
Huyện là quận 12 20 trạm, huyện Hóc Môn 4 trạm, huyện Bình Chánh 8 trạm và quận Bình Tân 1 trạm.
thưa quý vị những ngày qua tình hình dịch covid mười chín tại đà nẵng hay tp hcm và các tỉnh

Cả nước vẫn còn diễn biến phức tạp, số ca mắc mới có thể tăng nếu cộng đồng và các địa phương lơ là, chủ quan.
Để tiếp tục được an toàn trong trạng thái bình thường mới, mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi đã tiêm đủ liều vaccine, nhất là biện pháp 5K.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.